Mưa lớn liên tiếp trong 4 ngày hôm nay ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã khiến cho lũ trên nhiều sông đồng loạt dâng cao lên mức cảnh báo khẩn cấp.
Dự báo lũ trên sông Bưởi, sông Mã, sông Cả, sông Thao tiếp tục lên.
Và đến chiều nay ngày 31 tháng 8, lũ trên sông Bưởi tại Kim Tân sẽ đạt đỉnh với đỉnh lũ trên báo động 3 là 0,2 m, sau đó biến đổi chậm ở mức cao.
Đến tối ngày hôm nay, lũ trên thượng nguồn sông Cả sẽ dao động ở mức rất cao, hơn lũ lịch sử năm 2005 là 2,85 m.
Lũ trên sông Mã tại Lý Nhân lên trên báo động 3 0,2 m. Tại Giàng lên trên báo động 2 0,3 m, lũ trên sông Bưởi tại Kim Tân ở dưới báo động 3 0,3 m, trên sông Cả tại Dừa lên trên báo động 2 0,3 m. Lũ trên sông Thao tại Yên Bái lên trên báo động 3 0,5 m, tại Phú Thọ lên trên báo động 1 0,4 m.
Riêng lũ trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương xuống nhưng còn cao trên báo động 2 0,3 m.
Tình trạng sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt vùng trũng tiếp tục diễn ra ở các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử thì vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án 4 bị cáo trong vụ án sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Trung Chí Hiếu, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVTex 13 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Hiếu là 28 năm tù.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc PVC KBC bị xử phạt 13 năm tù.
Bị cáo Đào Ngọ Hoàng, nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTex bị phạt 9 năm tù.
Và bị cáo Vũ Phương Nam, nguyên kế toán trưởng PVTex bị phạt 8 năm tù cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử nhận định, bị cáo Trần Trung Chí Hiếu trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo PVTex thực hiện dự án nhà ở đã có những vi phạm trong lĩnh vực đầu tư xây dựng, quyết định lựa chọn nhà thầu thực hiện dự án không đủ năng lực kinh nghiệm.
Đồng ý thay đổi thiết kế đã được phê duyệt và để nhà thầu triển khai thi công khu nhà ở từ nhà chung cư thành nhà liên kế, cố ý làm trái quy định của nhà nước về tạm ứng trong hợp đồng xây dựng, phê duyệt và chỉ đạo cán bộ dưới quyền làm thủ tục tạm ứng 20 tỷ đồng không đúng, không tổ chức giám sát và quản lý việc sử dụng nguồn vốn tạm ứng.
Trần Trung Chí Hiếu còn lợi dụng chức vụ quyền hạn, sự ảnh hưởng và lệ thuộc thông qua Vũ Đình Duy, nguyên tổng giám đốc PVTex, gây ảnh hưởng để Đỗ Văn Hồng phải đưa hối lộ 3 tỷ đồng từ việc liên kết thành lập PVTex KB để hưởng lợi cá nhân.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng biết rõ việc tạm ứng lần 2 là không đúng quy định nhưng vẫn đề nghị tạm ứng 20 tỷ đồng và đã sử dụng số tiền này sai mục đích, dẫn đến dự án dở dang, xuống cấp nghiêm trọng, gây thiệt hại thất thoát cho nhà nước hơn 19,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, dịp Quốc khánh năm nay được nghỉ tới 3 ngày, từ ngày 1 tháng 9 cho đến hết ngày 3 tháng 9, nên dự báo nhu cầu đi lại từ các bến xe ở Hà Nội sẽ tăng hơn ngày bình thường từ 50 cho đến 100%.
Vì vậy, hiện nay tại ba bến xe lớn ở thủ đô là Giáp Bát, Mỹ Đình và Gia Lâm đã tăng cường hàng trăm lượt xe để đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Có khoảng 600 lượt xe các tuyến có cự ly cách Hà Nội từ 200 đến 600 km được tăng cường, sẵn sàng phục vụ hành khách.
Các nhà xe khẳng định không có chuyện thiếu xe phục vụ hành khách trong dịp này.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cũng khẳng định không tăng giá vé xe khách dịp mùng 2 tháng 9.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố đưa ra dự báo lượng khách đi lại tại các bến xe liên tỉnh dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay tăng gần 50% so với ngày thường và 5% so với cùng kỳ năm 2017. 30.
Là mức tối đa mà Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho phép doanh nghiệp kê khai tăng giá vé dịp lễ này.
Tuy nhiên, đại diện sở cho biết chỉ quản lý nhà xe vận tải hành khách tuyến cố định, còn các xe chạy hợp đồng không thuộc diện điều chỉnh này.
Cùng với đó, du lịch trong các dịp nghỉ lễ đã dần trở thành thói quen của người dân ở các thành phố lớn trong những năm trở lại đây.
Và nắm bắt nhu cầu này, các hãng lữ hành đã tung ra nhiều sản phẩm hấp dẫn về cả chương trình cũng như giá cả để phục vụ nhu cầu nghỉ dưỡng du lịch của du khách.
Ghi nhanh của phóng viên bản tin kinh tế tiêu dùng.
Dịp Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 năm nay được nghỉ lễ 3 ngày.
Chị Thu đã đặt tour du lịch để đưa gia đình đi nghỉ ở ngoại thành Hà Nội.
Do thời gian nghỉ không dài, năm học mới cũng đang đến gần, nên các tour du lịch trong nước hoặc những khu nghỉ dưỡng ở ngoại thành là lựa chọn của chị Thu cũng như nhiều gia đình.
Năm nay mùng 2 tháng 9 thì được nghỉ có 3 ngày và cũng sắp vào năm học mới rồi.
Nên là gia đình cũng chỉ có dự định là đi loanh quanh các khu vực gần Hà Nội như là xã Sóc Sơn.
Hoặc là đi.
Tam Đảo hoặc là đi một số cái khu nghỉ dưỡng ở Ba Vì.
Dịp mùng 2 tháng 9 này thì gia đình tôi đã đặt vé đi Đà Nẵng.
Vì là ở Đà Nẵng thì đang có một địa điểm du lịch mới, đó là ở Cầu Vàng ở Bà Nà.
Thì mình cũng muốn dẫn gia đình mình đến đấy để khám phá và trải nghiệm cái địa điểm mới đó.
Nhu cầu nghỉ dịp lễ mùng 2 tháng 9 thực tế là những năm vừa qua là không có cái sự đột biến so với cả cái thời điểm hè và xu hướng chọn tour.
Bây giờ đang chọn những cái tour ngắn ngày hoặc là đi nội địa, hoặc là đơn giản là cũng chỉ là đi 1-2 ngày quanh khu vực ở Hà Nội thôi.
Tuy là dịp nghỉ lễ, nhưng giá tour chỉ có sự tăng nhẹ từ 10 đến 20%.
Thêm vào đó, những năm gần đây, du lịch trong nước xuất hiện thêm nhiều điểm đến mới, hấp dẫn, được đầu tư cơ sở vật chất và nâng cao chất lượng dịch vụ, đã giúp cho sự lựa chọn của khách du lịch trở nên đa dạng, phong phú hơn.
Trong năm nay thì những cái điểm mà cũng.
Tạo nên một cái sức hút đối với cả du khách, đấy là ví dụ như ở Đà Nẵng thì mới khánh thành là cây cầu vàng ở trên đỉnh núi Bà Nà.
Ở Hạ Long thì năm nay cũng phải nói là gần như cháy phòng suốt cả mùa, bởi vì có cái sự xuất hiện và hoạt động của công viên Hạ Long của tập đoàn Sun Group.
Và tôi cho rằng là với các cái sự vào cuộc của các cái nhà đầu tư chiến lược của.
Tập đoàn lớn thì cũng đã góp phần là tạo ra được những cái sản phẩm du lịch mới có tính giải trí và tạo thêm được những cái lựa chọn cho khách hàng trong cái chuyến đi tour.
Bên cạnh đó, trong dịp nghỉ lễ năm nay, trận đấu bóng đá tranh giải ba của đội tuyển Olympic Việt Nam tại ASEAN cũng diễn ra tại Indonesia vào ngày 1 tháng 9.
Mặc dù nhiều đơn vị lữ hành đã cắt giảm số lượng tour so với trận tứ kết trước đó.
Song vẫn có không ít cổ động viên đăng ký đi để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Và đã tới thời lượng của Góc nhìn kinh tế.
Thưa quý vị, truy xuất nguồn gốc thì đang là một yêu cầu trở nên phổ biến đối với hàng hóa xuất nhập khẩu, đặc biệt là các mặt hàng nông sản, thực phẩm.
Và hiện nay thì nhiều quốc gia đã có yêu cầu hàng hóa nhập khẩu phải chứng minh không chỉ nơi gia công, chế biến cuối cùng.
Mà cả quá trình thu gom nguyên liệu, đánh bắt nuôi trồng trước đó để nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm, không vi phạm các quy định về môi trường.
Khi hội nhập kinh tế quốc tế thì Việt Nam đã đáp ứng yêu cầu về truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Tuy nhiên, thì việc thực hiện và kiểm tra giám sát thì vẫn còn khoảng cách khá xa so với yêu cầu về cả quy mô và chất lượng.
Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay sẽ đi sâu về phân tích về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thời gian qua tại đơn vị này, việc truy xuất nguồn gốc đều được thực hiện nghiêm túc đối với 100% khách hàng nhập khẩu.
Với sản lượng hơn 5.000 tấn các loại sản phẩm nông thủy sản.
Tại Việt Nam, truy xuất nguồn gốc là một hoạt động khá mới, song đã và đang được triển khai.
Việc sử dụng tem truy xuất nguồn gốc trên các sản phẩm hàng hóa ngày càng trở nên phổ biến.
Bàn sâu hơn về vấn đề này thì nhiều doanh nghiệp đã có nhiều sự chia sẻ.
Thông tin về truy xuất nguồn gốc, các cái chuỗi truy xuất nguồn gốc nó được liên kết với nhau thành từng chuỗi.
Theo một chuỗi cung ứng và dựa trên cái nền tảng blockchain. Chúng ta.
Và nó có cái ghi nhật ký online.
Thì cái nhật ký online đấy.
Nó sẽ là real time ngay cái thời điểm mà chúng ta đang làm cái gì.
Chúng ta đưa thông tin lên và nó sẽ ghi nhận về thời gian, địa điểm chúng ta thực hiện cái việc nhật ký online đó.
Nó đảm bảo được cái việc mà minh bạch cái thông tin chúng ta sản xuất.
Hệ thống truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Thì người tiêu dùng hãy đến những cái địa điểm nào, những đơn vị cung ứng nào.
Và có thể là check được cái truy xuất nguồn gốc sản phẩm qua cái mã số mã vạch.
Như thế thì để có được một sản phẩm ra đến tay người tiêu dùng mà check như thế.
Thì cái cây rau đấy hay là cái sản phẩm đấy.
Nó đã phải trải qua một quá trình rất dài từ cái lúc nó còn là hạt giống.
Đến lúc cái quy trình và ra đến tay người tiêu dùng là qua một quá trình rất dài.
Đã được từng khâu từng khâu thẩm định.
Không chỉ là người sản xuất, không chỉ là doanh nghiệp, không chỉ là cơ quan quản lý.
Mà cả những cái tổ chức chứng nhận một cách rất là minh bạch.
Thì lúc đấy là người tiêu dùng sẽ tin tưởng đây là sản phẩm thật sự an toàn.
Trong hệ thống truy xuất nguồn gốc.
Tem truy xuất nguồn gốc là yếu tố quan trọng đóng vai trò định danh đối tượng.
Cần truy xuất.
Giúp liên kết dữ liệu và truy cứu thông tin truy xuất trong suốt chuỗi cung ứng.
Thực tế cho thấy thì một số doanh nghiệp và người tiêu dùng vẫn chưa hiểu hết ý nghĩa.
Của truy xuất nguồn gốc và chưa hiểu đúng bản chất của truy xuất nguồn gốc.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp Việt Nam, nhất là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong việc nghiên cứu, xây dựng, triển khai.
Hệ thống truy xuất nguồn gốc cho từng sản phẩm, nhóm sản phẩm, ngành hàng cụ thể.
Đây cũng là dịp để cơ quan quản lý nhà nước nắm bắt thực tế nhu cầu của doanh nghiệp.
Đối với hoạt động này để đưa ra hình thức quản lý phù hợp. Cơ quan nhà lý quản lý nhà nước nên có một cái yêu cầu rõ rệt cho cái đặt ra cái mục tiêu, mục đích và cái tiêu chí cho những cái đơn vị nào được quyền làm cái chuyện truy xuất nguồn gốc.
Vì đây nó là một cái ngành đòi hỏi phải có đầu tư, đòi hỏi phải có chất xám, đòi hỏi phải có công nghệ, chứ không thể nào là ai ai cũng làm được cả. Nếu không thì chúng ta sẽ không có kết quả phục vụ được cho cơ quan quản lý nhà nước. Phải đối mặt với nó chính là sự không tự giác của doanh nghiệp.
Chính là sự thiếu tôn trọng chính mình của doanh nghiệp.
Nhiều khi sản phẩm của các doanh nghiệp mà khi tham gia chương trình.
Thực sự là chúng tôi cũng phải góp ý rất nhiều và cũng phải chia sẻ rất nhiều.
Các cái chương trình đào tạo tập huấn training thì chúng tôi cũng đã phân tích rất nhiều.
Để có thêm cái sự tự giác từ phía doanh nghiệp.
Chúng ta đang sống trong thời đại công nghệ mà, vừa công nghệ số vừa phải tôn trọng luật.
Theo như là luật an toàn thực phẩm và các luật khác quy định.
Nếu như họ vi phạm thì họ phải chịu cái trách nhiệm trước luật thôi.
Thì ở đây cái hệ thống này đang tạo ra một cái công cụ để thành phố có thể kiểm soát được.
Để người dân cùng tham gia kiểm soát và áp ngược trở lại.
Để cho cái việc người sản xuất phải tự giác hơn.
Thì cái đấy chúng ta phải tôn trọng luật thôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Môn thể thao gym là môn thể thao đã quá quen thuộc với cuộc sống của chúng ta hiện nay.
Nếu như với người lớn, tập gym là để giảm cân, giữ gìn vóc dáng.
Thì với trẻ nhỏ thì môn gym lại là để giúp các bé phát triển vận động.
Và bên cạnh đó thì nghề dạy gym cho trẻ nhỏ cũng là một nghề khá mới mẻ tại Việt Nam.
Nhưng đã có sự thu.
Tùy từng lứa tuổi khác nhau thì sẽ có chương trình tập riêng cho các bé.
Các chương trình tại MyGym tập trung vào việc phát triển trí tuệ, trí tưởng tượng.
Và khả năng sáng tạo cũng như khả năng thể chất và kỹ năng xã hội cho trẻ.
Không gian phòng tập cũng phải thật đặc biệt, đó là không gian đầy màu sắc.
Không góc cạnh, không kim loại sắc, nhiều vật dụng, chi tiết, đồ đạc đều được thiết kế đơn giản.
Nhưng không hề đơn điệu và rất tạo hứng thú cho trẻ khi tập gym.
Nói chung thì các kỹ năng của bé phát triển là rất là tốt.
Thứ nhất là về tinh thần thì bé rất là tự tin.
Có thể giao lưu, tức là khi mà đi ra bên ngoài có thể giao lưu và mạnh dạn hơn rất là nhiều. Thứ hai là về các kỹ năng mềm của bạn, các bạn kỹ năng thể.
Thì bạn khá là nhanh nhẹn và học được rất là nhiều kỹ năng mới. Chị thấy cái điều đầu tiên đấy là cái.
Khả năng về mặt vận động của bạn ấy là có sự thay đổi rõ.
Chị thấy là các cái kỹ năng về vận động thô như là thăng bằng.
Rồi là các cái kỹ năng về leo trèo các thứ thì chị thấy là có sự khác biệt rõ rệt.
Bạn Nguyễn Thị Thủy đã đến với công việc dạy tập gym cho trẻ được 5 năm.
Với sự đam mê thể thao, sự rèn luyện từ chính bản thân, đặc biệt là có tình yêu đặc biệt dành cho trẻ.
Nên sự yêu nghề và gắn bó với nghề cũng đã được lâu dài.
Bạn Thủy chia sẻ.
Đối với các bạn nhỏ xíu ạ, thì khi mà bọn em làm các kỹ năng gymnastics.
Ban đầu các bạn ấy sẽ rụt rè, rất là sợ, thậm chí phụ huynh nhìn vào phụ huynh bảo ôi không thể làm được điều đó.
Thế nhưng mà khi đó thì bọn em phải luyện tập thực sự là nhuần nhuyễn để làm được cái điều đó.
Đến khi mà đối với các bạn mà tầm tuổi lớn hơn, ví dụ 3 tuổi rưỡi mà tách biệt độc lập hoàn toàn với bố mẹ.
Thì khi đó bọn em lại phải nắm bắt tâm lý của các bạn ý, làm thế nào để các bạn ý.
Chú ý thu hút được các bạn ấy vào bài học của mình và thưởng phạt như thế nào để thật hợp lý mà không làm ảnh hưởng đến tâm lý của các bạn ấy.
Mà các bạn ấy vẫn có thể vui vẻ với bài dạy của mình.
Thì đấy là cái khó khăn mà em nghĩ là khó nhất trong việc dạy trẻ con.
Nghề chạy gym cho trẻ có thu nhập cao và ổn định.
Từ 10 tới 15 triệu đồng mỗi tháng.
Môi trường làm việc năng động, sáng tạo, chuyên nghiệp luôn duy trì một phương pháp tiếp cận trẻ đầy hiểu biết và tích cực.
Mỗi giờ lên lớp, giáo viên dạy gym không về kỹ năng nói tiếng Anh, kỹ năng làm việc theo nhóm.
Điều này đòi hỏi các giáo viên phải đọc thêm tài liệu về trẻ em, về giáo dục thể chất để hỗ trợ cho công việc.
Nghề dạy gym cho trẻ giúp họ luôn được trẻ trung vì luôn được sống trong môi trường của trẻ nhỏ.
Hơn thế, những lúc thấm mệt, họ lại càng cảm thấy tự hào.
Vì đã mang lại những hữu ích cho sự phát triển toàn diện.
Chắc chắn những bé được tập luyện môn thể thao gym sẽ tạo dựng được những bước đệm đầu tiên cho sự phát triển của mình.